Liên quan tới công tác kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Cụ thể là về trường hợp được xác định tái dương tính rồi lại âm tính trong tuần qua tại Hà Nội.
Sau khi Ủy ban Nhân dân thành phố lên tiếng nhắc nhở Bệnh viện Giao thông Vận tải Hà Nội.
Thì mới đây, Bộ Y tế đã yêu cầu các cơ sở y tế cần rút kinh nghiệm.
Chấn chỉnh việc phòng dịch COVID-19 vì vẫn còn tâm lý chủ quan.
Cách đây không lâu, cũng từng có những trường hợp bệnh nhân đến thăm khám.
Có biểu hiện của bệnh viêm đường hô hấp cấp, nhưng phía bệnh viện vẫn để bệnh nhân ra về.
Trường hợp bệnh nhân 1032 có biểu hiện sốt cao nhưng bệnh viện vẫn cho điều trị tại nhà.
Mà chưa tiến hành xét nghiệm ngay là điều mà cơ sở y tế cần rút kinh nghiệm sâu sắc.
Nếu đấy là ca nhiễm mới COVID-19 thì nguy cơ bùng phát dịch ra cộng đồng sẽ rất cao.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu bệnh viện nghiêm túc chấn chỉnh, nâng cao cảnh giác.
Nếu trường hợp như bệnh viện Giao thông vận tải.
Vừa rồi mà 59 trường hợp F1 mà là dương tính.
Thì báo cáo đồng chí chúng ta rất là khó kiểm soát. Bao nhiêu thành quả của chúng ta hỏng hết.
Đây là một vấn đề báo động, nhất là đối với các bệnh viện.
Từ trước đến giờ chúng ta vẫn nhắc rất nhiều ở các bệnh viện, các cơ sở khám bệnh.
Bởi vì bệnh nhân ốm người ta sẽ vào bệnh viện.
Nếu chúng ta phát hiện sớm và xử lý kịp thời thì nó sẽ tốt.
Còn nếu chúng ta xử lý không kịp thời mà không khai thác đầy đủ tình hình dịch tễ.
Cũng nguy hiểm rất.
Nếu như giả sử trường hợp này đúng là dương tính thật hoặc là tái nhiễm.
Thì cũng rất là nguy hiểm bởi vì.
Như vậy là sơ sơ ngay một lúc là chúng ta đã làm 59 trường hợp là F1 rồi.
Còn nhớ, trước đó cũng đã từng có những trường hợp tương tự.
Bệnh nhân được ra về dù có biểu hiện của người mắc covid mười chín.
Bộ Y tế yêu cầu các cơ sở cần siết chặt việc phòng dịch.
Không được phép để xảy ra sơ suất, không được để tình trạng này lặp lại.
Các đồng chí ở các địa phương.
Các đồng chí hết sức quan tâm cho, bởi vì cái phát hiện đầu tiên là phát hiện trong bệnh viện.
Không phải phát hiện đâu cả. Và nếu.
Như để xảy ra cái tình trạng lây nhiễm chéo ở trong các cơ sở y tế.
Tạm đình chỉ công tác đối với người đứng đầu.
Bệnh viện là nơi dễ phát hiện bệnh nhân nhất.
Nhưng cũng sẽ rất nguy hiểm nếu để xảy ra lây nhiễm chéo covid mười chín.
Với bất kỳ sơ suất nào gây hậu quả nghiêm trọng.
Thì người đứng đầu cơ sở y tế sẽ phải chịu trách nhiệm và kỷ luật nặng.